các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh. Sau đó từ ngày mai, mưa dông lan rộng ra toàn vùng giúp nền nhiệt giảm dần. Cao nhất ngày chỉ dao động ở xung quanh ngưỡng 30 đến 33 độ, một vài nơi vượt ngưỡng 33 độ. Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, cả hai khu vực này vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam với cường độ trung bình đến mạnh, nên về chiều tối tiếp tục duy trì mưa dông trên diện rộng. Đề phòng hiện tượng lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại Tây Nguyên vẫn sẽ giao động từ 20 đến 30 độ, còn tại Nam Bộ từ 24 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam đến Tây Nam cấp 4, cấp
Nhiệt độ giao động từ 26 đến 31 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa, thịnh hành gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ từ.